Trong khi Trung Quốc đang nỗ lực chống lại COVID-19 do sự lây lan nhanh chóng của Omicron.
Ở một số thành phố trọng điểm. Các quan chức y tế ở Thượng Hải cho biết dịch bệnh đang được kiểm soát.
Theo Reuters, tại thành phố Thượng Hải, nơi đang bước vào tháng phong tỏa thứ hai.
Các quan chức thành phố thông tin số lượng ca mắc mới đã giảm kể từ ngày 22 tháng 4.
Tuy nhiên, bao giờ Thượng Hải dỡ bỏ lệnh phong tỏa vẫn là câu hỏi lớn.
Trong khi đó, các quan chức Bắc Kinh thông báo đóng cửa các cơ sở kinh doanh không cần thiết.
Ở quận lớn nhất thành phố, quận Triều Dương.
Các nhà chức trách cũng cho hay, việc xét nghiệm hàng loạt sẽ được tiếp tục ở các quận còn lại vào cuối tuần này.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc đã báo cáo 4.628 trường hợp dương tính trong cộng đồng.
Trong đó có 356 trường hợp có triệu chứng và 4.272 ca không triệu chứng.
Thượng Hải và Bắc Kinh lần lượt ghi nhận 4.269 và 72 trường hợp với 12 ca tử vong.
Tất cả đều đến từ Thượng Hải.
Ở cấp quốc gia, các quan chức Trung Quốc đang đẩy mạnh chính sách Zero Covid.
Theo đó, Trung Quốc đang lên kế hoạch cho các kịch bản sau giãn cách.
Bằng cách xây dựng các cơ sở xét nghiệm COVID-19 phản ứng chuỗi polymerase vĩnh viễn.